Trong quá trình nạo vét thông luồng cảng nước sâu Dung Quất, các đơn vị thi công đã phát hiện tàu cổ cùng nhiều cổ vật bị đắm, có niên đại khoảng thế kỷ 15.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương hoàn thành các phương án nhanh chóng khai quật tàu và cổ vật.
Qua khảo sát, cơ quan chức năng đã phát hiện xác một tàu cổ dài khoảng 20 đến 30 mét, mạn tàu đã phát lộ.
Trên thân tàu có nhiều chồng gốm, địa điểm phát hiện tàu cổ đắm cách bờ khoảng 6 đến 7 mét và có độ sâu khoảng 9 mét.
Kiểm tra thực địa, hiện vật, bước đầu các chuyên gia nhận định xác tàu cổ bị chìm đắm cùng nhiều hiện vật như chén, đĩa, bát với nhiều kích cỡ và hoa văn khác nhau, có niên đại khoảng thế kỷ 15.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi tạm đình chỉ việc nạo vét cảng trong bán kính 100 m tính từ vị trí tàu đắm, đồng thời định vị xác định vị trí chính xác tàu đắm, tiến hành đo vẽ, chụp ảnh hiện trạng, xác định phạm vi phân bố của tàu và hiện vật.